Những bộ cổ phục, những binh khí truyền thống hay những hình ảnh tư liệu lịch sử đã được rất.
Nhiều bạn trẻ tái hiện một cách sinh động và gần gũi hơn trong đời sống hiện nay thông qua.
Những cuốn sách, bộ truyện, bộ đồ chơi hay các video hình ảnh, phim ngắn. Chính vì thế, những người.
Trẻ hôm nay có thể dễ dàng tiếp cận với lịch sử, thêm yêu lịch sử và thêm yêu đất nước mình.
Nguyễn Ngọc Phương Đông, chàng trai trẻ 9X, đã từng đi du học tại Úc về chuyên ngành xây dựng. Chính.
Là tác giả của cuốn sách khảo cứu về lịch sử súng đạn của người Việt mang tên Lôi động Tinh Phi được.
Giới chuyên môn đánh giá rất cao. Vốn dĩ ngành học và công việc của Đông không liên quan gì tới lịch sử.
Sự và binh khí. Nhưng vì niềm yêu thích và đam mê tìm hiểu từ khi còn là học sinh, Đông đã dành nhiều.
Thời gian nghiên cứu và tích lũy tư liệu, kiến thức. Sau nhiều năm trời ấp ủ, nhất là quãng thời gian dịch.
Covid-19 khiến định hướng công việc của Đông thay đổi. Anh đã dồn tâm huyết và công sức để hoàn.
Thiện cuốn sách và giới thiệu tới đông đảo công chúng yêu thích lịch sử. Ngay từ thời cắp sách tới trường.
Thì tôi đã rất là quan tâm tới lịch sử Việt Nam và đặc biệt là lịch sử về quân sự, lịch sử về binh bị.
Và vũ khí của cha ông như thế nào để cha ông ta đã đánh giặc giữ nước, dựng nước. Thì đấy là những cái.
Chủ đề mà tôi rất là quan tâm. Chính điều đó đã thôi thúc tôi thực hiện một cuốn sách về lịch sử binh.
Khí mà đặc biệt là về súng và đạn của người Việt để tiếp nối những cái bước đi của các thế hệ.

Tranh chống ngoại xâm kéo dài hàng nghìn năm. Vậy nhưng hầu như không có nghiên cứu nào của thời đại về việc xa xưa ông cha ta đánh giặc bằng cái gì, vũ khí.
Tài như thế nào là một điều rất đáng tiếc. Một trong những khó khăn lớn nhất khi.
Đông tìm hiểu và viết sách, đó là chưa có những nghiên cứu thực nghiệm để có thể đưa ra được những.
Con số chính xác về công lực cũng như sức mạnh của các loại vũ khí từ thời xa xưa. Bởi vậy, anh.
Đã phải tìm kiếm nguồn tư liệu từ nhiều nơi, thông qua nhiều cách thức để có được thông tin chính xác.
Nhất. Và khi tìm kiếm từ kho tư liệu khổng lồ về văn bản ở Viện Hán Nôm.
Thư viện Quốc gia cũng như những tư liệu khảo cổ, tư liệu hiện vật tại bảo tàng, cộng thêm rất nhiều nguồn sử liệu của nước ngoài, anh đã khám phá ra nhiều điều vô cùng thú vị và đáng tự hào. Chúng ta hoàn toàn không phải một đất nước lạc hậu và thô sơ về vũ khí. Ông cha ta thậm chí còn phát minh ra những công nghệ quân sự khá then chốt trong lịch sử thế giới, mà sau này chính các loại binh khí của phương Tây, Á Đông cũng đã sử dụng những thành quả đó của người Việt.
Những điều đó, người Việt hôm nay rất nên được biết. Thực tế thì trong thời chiến, tức là những năm 50, 60, 70, 80 thì chúng ta có rất
Về lịch sử quân sự do chính những nhà lý luận quân sự ở trong quân đội thực hiện. Nhưng mà từ khi mà hòa bình trở lại thì tôi thấy rằng là chúng ta.
Bẵng đi một thời gian chúng ta không có nhiều những cái tác phẩm nghiên cứu về lịch sử quân sự của cha ông. Nhờ tình yêu với lịch sử và sự tìm tòi nghiên cứu một cách sâu sắc.
Anh Đông đã trở thành thành viên hỗ trợ đắc lực cho các cán bộ tại bảo tàng trong các buổi trưng bày, triển lãm chuyên đề lịch sử.
Tại Bảo tàng Hà Nội, một năm diễn ra nhiều trưng bày mới.
Tuy nhiên, không phải trưng bày nào bảo tàng cũng có đầy đủ tư liệu và hình ảnh cần thiết.
Bảo tàng đã nhờ rất nhiều tới đội ngũ chuyên gia lịch sử.
Các nhà nghiên cứu, nhà chuyên môn để giúp các buổi trưng bày đạt được tính chính xác và hiệu quả.
Mang lại những thông tin thiết thực cho người xem.
Một vài năm gần đây, sự xuất hiện của các bạn trẻ như Đồng.
Đã giúp bảo tàng có thêm nguồn thông tin đáng tin cậy trong quá trình xây dựng nội dung các chuyên đề lịch sử.
Rất nhiều những nhóm cộng đồng đã tham gia cùng với bảo tàng.
Trong quá trình mà chuẩn bị nội dung nghiên cứu.
Cũng như là đóng góp tư liệu hình ảnh cho các cuộc trưng bày.
Và tôi thấy là các bạn trẻ hiện nay cũng đang rất là chú trọng.
Cũng dành những cái sự đam mê, những cái nghiên cứu của mình đối với di sản, đối với lịch sử dân tộc.
Đó là cái điều mà chúng tôi cũng đang mong muốn được cộng tác với các nhóm các bạn trẻ như thế.
Giúp đỡ bảo tàng trong các hoạt động chuyên môn nghiệp vụ.
Vừa là để thúc đẩy các bạn ấy nuôi dưỡng cái niềm đam mê của các bạn đối với di sản văn hóa của dân tộc.
Nguyễn Ngọc Phương Đông không phải là người trẻ hiếm hoi trong xã hội hiện đại.
Còn say mê và am hiểu lịch sử.
Trong cộng đồng mà anh được gặp gỡ, quen biết.
Còn rất nhiều bạn trẻ khác có cùng đam mê như anh.
Mỗi người một ngành nghề, lĩnh vực.
Nhưng họ có cùng chung mong muốn đưa lịch sử vào đời sống.
Một cách gần gũi, trực quan và sinh động hơn.
Đây là cái bộ bài này là mình làm dựa trên bốn cái triều đại của Việt Nam.
Thì là có Lý Trần này, có Nguyễn này, có.
Thời Đông Sơn Hồng Bàng này, còn đây là thời Lê.
Mọi người đều muốn quân rô này nó sẽ là thuộc thời Lê.
Tại vì là nhìn cái hình cái nó nhìn nó giống cái mai rùa ấy.
Thì cái thời đấy nó sẽ gắn với ông Lê Lợi.
Là cái chuyện mà con rùa với lại cây kiếm.
Lý Trần ấy thì nó sẽ là hình hai con rồng nó chụm lại thành hình trái tim.
Hình con cơ và giữa đấy là hai nhân vật lịch sử là Lý Chiêu Hoàng với lại Trần Cảnh.
Mình thấy hợp lý tại vì đấy là cái triều đại mà mối tình của họ tạo nên cái triều đại đấy.
Thời Nguyễn thì mình sử dụng những cái hoa văn ở trên cái cửa ở Đại Nội.
Thời Hồng Bàng thì đây là Âu Cơ với lại Lạc Long Quân.
Cái này vẽ đơn giản, cái quân này mình thích nhất tại nó đều hết, nhìn nó vừa vặn.
Đưa hình ảnh cổ phục với các đặc trưng về văn hóa con người của các triều đại phong kiến Việt Nam.
Vào một bộ bài Tây là cách mà Nguyễn Hoàng Dương.
Muốn các bạn trẻ dễ dàng tiếp cận với văn hóa truyền thống của dân tộc hơn.
Cũng trong quá trình mày mò sáng tạo nên những hình ảnh này.
Dương lại có cơ hội bồi đắp thêm kiến thức về lịch sử cho bản thân mình.
Thực hiện những cái dự án liên quan lịch sử thì nó cho mình cơ hội để được tìm hiểu thêm.
Thì nếu như mà không có những cái cơ hội này thì có lẽ là chưa biết là mình có cơ hội để tìm.
Để có cái hứng thú như thế này không?
Cái điểm mình không dành về gọi là những cái sự kiện, những cái câu chuyện đã xảy ra.
hoặc là về nhân vật. Nhưng mình rất thích về những cái mảng gọi là về văn hóa này, về thẩm mỹ, về mỹ thuật, về truyền thống.
Mà những cái sản phẩm của ngày xưa, thí dụ như thế.
Nhóm các bạn trẻ này vốn là những người xa lạ.
Người ở Hà Nội, người ở thành phố Hồ Chí Minh.
Người làm họa sĩ, thiết kế, người làm đạo diễn, biên kịch, người làm xây dựng, v v.
Họ quen biết nhờ tình yêu chung với lịch sử và văn hóa.
Từ đó xây dựng một cộng đồng để cùng trao đổi, chia sẻ với nhau.
Họ sáng tạo ra những sản phẩm như sách ảnh.
truyện tranh, phim ngắn.
Với mong muốn ban đầu là có thể mang lại những kiến thức, thông tin bổ ích và thỏa niềm đam mê của bản thân.
Sau nữa là hy vọng nhiều người trẻ cũng yêu thích và tìm hiểu về lịch sử và văn hóa truyền thống.
Lịch sử của cha ông nó không chỉ đơn giản là một những cái dòng vắn tắt.
Mà nó còn là một cái sự nối tiếp những cái sự nối tiếp lẫn nhau của những rất là nhiều cái thế hệ.
Thế nên là khao khát của tụi mình.
Đến một ngày.
Nào đó, người trẻ của Việt Nam sẽ phải đưa những cái thước phim của cha ông.
Những cái tinh thần của cha ông.
Hay là những cái sự hy sinh của cha ông.
Lên trên điện ảnh, lên trên phim ảnh.
Để không chỉ đơn giản là tồn tại trong những trang sách.
Mà nó phải tồn tại thông qua cảm xúc, thông qua hình ảnh.
Và nó phải ghi dấu ấn tượng đến những cái thế hệ tiếp theo.
Và tụi mình có một cái có thể là nói với nhau là nó như một cái nợ.
Rằng tụi mình phải làm chuyện đấy.
Thì thế hệ tiếp theo họ mới có một cái nhìn đúng về lịch sử của Việt Nam được.
Nếu không là chúng ta cũng sẽ muôn đời.
Cứ phải xem những cái bộ phim của nước ngoài.
Và khao khát rằng đến một ngày nào đấy mình được xem phim của Việt Nam.
Thì đấy là một cái thôi thúc khiến cho tụi mình là nghiên cứu rất nhiều.
Bắt đầu từ đó tụi mình hình thành những cái ý tưởng phim ngắn.
Qua làm việc với cả cộng đồng người trẻ mà làm các sản phẩm về lịch sử.
Thì tôi có thể nhận thấy rằng.
Thứ nhất đó là một cái tình yêu rất là gọi là.
Tình yêu rất là mãnh liệt đối với.
Chủ đề này. Và.
Cái tình yêu này.

Đối với lịch sử và văn hóa của nước nhà.
Không phải là một cái thứ rất là sáo rỗng là.
Họ cảm nhận thấy có một cái trách nhiệm là phải.
Gọi là quảng bá những cái văn hóa, những cái đẹp mà họ cảm nhận được đó.
Cho tới cộng đồng và tới bạn bè quốc tế.
Cũng lựa chọn lịch sử làm nguồn cảm hứng để theo đuổi.
Viên Hồng Quang sinh năm một nghìn chín.
Là tác giả của hàng trăm tác phẩm phục chế màu tư liệu cũ.
Về các nhân vật lịch sử.
Trong đó có những thước phim giá trị về Bác Hồ.
Nhận được hàng chục triệu lượt xem trên mạng xã hội.
Các tư liệu lịch sử được Quang phục chế.
Làm mới được coi là những cây cầu.
Kết nối giới trẻ về với quá khứ.
Với lịch sử một cách hấp dẫn, thú vị.
Từ thùa nhỏ.
Quang đã thường xuyên được nghe những câu chuyện.
Về lịch sử từ ông và cha của mình.
Chính những câu chuyện ấy.
Đã góp phần bồi đắp tình yêu.
Với lịch sử của Viên Hồng Quang.
Anh dành sự say mê đặc biệt.
Cho những thước phim tư liệu lịch sử.
Từ thời kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Tuy nhiên khi ấy.
Như nhiều người khác.
Chàng thanh niên Viên Hồng Quang.
Chỉ được tiếp cận các tư liệu.
Ở dạng hình đen trắng.
Điều đó đã thôi thúc Quang.
Là một điều gì đó.
Để tư liệu lịch sử.
Có thể hấp dẫn hơn đối với những người trẻ.
Được sinh ra và sống.
Lớn lên trong một thời bình như thế mà.
Không thể cảm nhận được những khó khăn.
Khó khăn vất vả.
Những người đi trước như thế đã từng trải qua như thế nào.
Và đấy là một trong những cái điều mà.
Thôi thúc tôi sau này muốn tìm hiểu.
Nhiều hơn về những điều.
Thế hệ đi trước đã từng trải qua.
Tôi có ý tưởng tại sao mình không thử.
Khai thác cái nguồn tư liệu ảnh rất là lớn.
Trong của đất nước ta.
Trong thế kỷ trước.
Để cho các bạn trẻ.
Đặc biệt là những người trẻ.
Tôi hiểu nhiều hơn về lịch sử Việt Nam.
Từ tháng 3 năm 2022.
Quang bắt đầu thực hiện.
Việc phục chế màu các tư liệu phim.
và ảnh lịch sử.
Giúp những câu chuyện lịch sử.
Có một đời sống mới.
Trong bối cảnh cuộc sống hiện đại.
Trong đó, thước phim tư liệu.
Chủ tịch Hồ Chí Minh trả lời phỏng vấn.
bằng tiếng pháp năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Do Viện Nghe Nhìn Quốc gia Pháp.
Để lại được Hồng Quang phục chế.
Từ phim đen trắng sang phim màu.
Gây ấn tượng mạnh với nhiều người.
Bên cạnh phục chế màu.
Các phim tài liệu về Bác Hồ.
Quang đã lên màu cho hàng trăm bức.

Nhiều video phỏng vấn các nhân vật lịch sử.
Quan trọng như Thủ tướng Phạm Văn Đồng.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Nhà ngoại giao Nguyễn Thị Bình.
Giáo sư bác sĩ Tôn Thất Tùng.
Những tác phẩm của Quang không chỉ được công chúng.
Đón nhận mà còn được giới khoa học.
Lịch sử đánh giá cao.
Vì những giá trị mà nó mang lại.
Cái khôi phục đó đấy, anh phải hiểu được.
Đến tận ngọn nguồn, anh phải hiểu được đến tận chi tiết.
Anh phải hiểu được một cách rất là sâu sắc.
Cái thời kỳ đó.
Con người Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nó thể hiện cái thần thái.
Phải nói là cái màu nó còn nó không phải là.
Không chỉ là bầu.
Mà cái màu đó chính là nó là.
Cái thần thái.
Cái màu đó nó chính là phản ánh một cách trung thực nhất.
Đúng đắn nhất, chuẩn nhất.
Cái con người.
Cái tư tưởng.
Và cái quyết tâm, cái ý chí, cái nghị lực của.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh lúc đó.
Thế thì tôi.
Nói rằng là cái đó là cái mà phải nói là.
Có ngày càng nhiều các bạn trẻ.
Như Viên Hồng Quang, Nguyễn Ngọc Phương Đông.
Hay Nguyễn Hoàng Dương, Đặng Ngọc Dũng.
Các hội nhóm về lịch sử.
Trên mạng xã hội.
Cũng trở thành diễn đàn sôi nổi.
Với sự tham gia của hàng chục nghìn.
Thậm chí hàng trăm nghìn thành viên.
Trong đó phần đa là thế hệ 8.
Nhờ những tác phẩm mới mẻ.
Sáng tạo của họ.
Lịch sử giờ đây không còn là những bài học.
Thuộc lòng với những trận đánh.
Những con số thống kê khô khan.
Mà đã chạm tới người trẻ.
Một cách sống động, gần gũi.
Tất cả những thay đổi này.
Góp phần truyền cho người trẻ.
Niềm yêu thích với lịch sử.
Từ đó thêm yêu quê hương, đất nước mình.
Trân trọng những đóng góp của tiền nhân.
Bằng những hành động cụ thể.